Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào trưa nay trên quốc lộ 14, đoạn qua ấp 4, xã Tiến Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, khiến một người tử vong, một người bị thương nặng.
Xe cấp cứu mang biển kiểm soát 93A 0573 chưa rõ người điều khiển, chở trên xe một nam bệnh nhân lưu thông với tốc độ cao trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đến bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Khi đi đến đoạn ấp 4 xã Tiến Thành, thị xã Đồng Xoài đã va chạm với chiếc xe máy do bà Trần Thị Mức điều khiển băng qua đường. Cú va chạm đã khiến bà Mức tử vong tại chỗ, bệnh nhân nam trong xe cấp cứu cũng bị thương nặng.